Thưa quý vị, Việt Nam là quốc gia có bờ biển dài, vùng biển rộng nên nghề đánh bắt hải sản càng ngày càng phát triển và đóng góp không nhỏ vào sự tăng trưởng của nền kinh tế quốc dân.
Từ một nghề cá thủ công quy mô nhỏ hoạt động ở vùng gần bờ, khai thác hải sản đã chuyển dịch theo hướng đánh bắt xa bờ.
Tuy nhiên thì song song với nguồn lợi thu về có giá trị cao thì nguy cơ rủi ro có thể gặp phải trong quá trình ra khơi đối với các phương tiện đánh bắt xa bờ sẽ gia tăng.
Ngoài tình hình thời tiết khí hậu có diễn biến chiều hướng phức tạp thì chất lượng tàu thuyền khai thác thủy sản cũng như là ý thức chấp hành các quy định về an toàn hàng hải của một bộ phận ngư dân còn thấp kém.
Cũng là nguyên nhân dẫn tới số lượng các vụ tai nạn liên quan đến người và phương tiện hoạt động nghề cá trên biển vẫn nhiều.
Và để rõ hơn những quy định của nhà nước đối với hoạt động tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trên biển, cũng như công tác cứu hộ và cứu nạn trên biển thời gian qua.
Tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay sẽ là cuộc trao đổi với Trung tá Nguyễn Đức Sinh, trưởng ban cứu hộ, cứu nạn và bảo vệ môi trường biển.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 về công tác cứu hộ cứu nạn trên biển hiện nay.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, xin chào đồng chí Trung tá Nguyễn Đức Sinh. Cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia cuộc trao đổi ngày hôm nay của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, đó là hình ảnh người cán bộ.
Chiến sĩ cứu nạn cứu hộ trên biển thì đã là một như là một nhiệm vụ, là một hình ảnh của các chiến sĩ trong thời bình.
Vậy thì câu hỏi xin được đặt ra đó là Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã có những sự chuẩn bị như thế nào để tiếp nhận thông tin gặp nạn của ngư dân?
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì Đảng ủy, Thủ trưởng Bộ Tư lệnh vùng luôn xác định được cái nhiệm vụ.
Đây là cái nhiệm vụ chính trị trọng tâm hay còn gọi là nhiệm vụ chiến đấu trong thời bình.
Cũng luôn xây dựng cho cán bộ chiến sĩ có một cái bản lĩnh chính trị vững vàng.
Thực hiện tốt trong mọi điều kiện thời tiết sóng gió.
Như trong năm 2000 thể hiện rõ nhất là trong năm 2022, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã tiếp nhận và xử lý 27 vụ việc liên quan đến công tác tìm kiếm cứu nạn.
Và sử dụng 9 đến 9 lượt tàu xuồng để đi tìm kiếm và khoảng 150 hơn 150 cán bộ chiến sĩ đi thực hiện nhiệm vụ.
Thưa đồng chí, đó là những chia sẻ về sự chuẩn bị.
Từ phía cảnh sát biển, còn đối với công tác tuyên truyền đến ngư dân thì sao?
Họ đã được tuyên truyền như thế nào trong thời gian vừa qua và cũng như là kế hoạch tuyên truyền trong thời gian sắp tới?
Bộ Tư lệnh Vùng đã xây dựng các kế hoạch cũng như kế hoạch phối hợp với các lực lượng để tuyên truyền cho người dân.
Và qua đó tuyên truyền cho người dân về các cái nhận thức, về nhận thức pháp luật và các cái quy định của quy định hàng hải để nó tốt hơn.
Như thông qua tờ rơi hoặc là công tác bảo đảm an toàn.
Các biện pháp sơ cấp cứu người khi bị nạn trên biển.
Bên cạnh những sự cố xảy ra do mưa bão thì còn tồn tại những sự cố xảy ra do cháy nổ tại thuyền.
Vậy thì công tác tuần tra kiểm soát như thế nào để hạn chế nhất tình trạng này xảy ra?
Nhận thức rõ cái vai trò như vậy thì Bộ Tư lệnh vùng cũng đã triển khai một số cái biện pháp.
Ví dụ như trong quá trình tuần tra kiểm soát cũng đã xử phạt và nhắc nhở bà con nhân dân.
Thứ nhất, như trong một năm vừa qua thì Bộ Tư lệnh Vùng đã xử phạt đến 60 vụ liên quan đến công tác phòng chống cháy nổ.
Xử phạt đến hơn gần 200 triệu đồng.
Đấy là những cái bước gọi là để làm sao gọi là như người dân đầu tiên trước tiên.
Để làm sao ngư dân hiểu được cái ý nghĩa, cái vai trò và cái tầm quan trọng của công tác phòng chống cháy nổ trong quá trình hoạt động trên biển.
Vâng, thưa đồng chí, đồng chí có khuyến cáo gì đối với người dân?
Và nếu trường hợp ngư dân gặp nạn thì có thể liên hệ theo số điện thoại hay là tần số nào để nhận được sự hỗ trợ sớm nhất ạ?
Trong trường hợp ngư dân gặp nạn trên biển cần sự trợ giúp thì có thể gọi tới các tổng đài duyên hải, thông tin duyên hải.
Hoặc trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải các khu vực, bộ đội biên phòng hoặc cảnh sát biển.
Qua cái tần số 9339 ban ngày và 6973 ban đêm.
Hoặc có thể gọi tới cái số điện thoại.
Để được trợ giúp.
Vâng, xin cảm ơn câu trả lời của đồng chí. Rất mong là những thông tin vừa rồi sẽ có thể giúp ích được cho ngư dân trong mùa mưa bão này cũng như là sẽ tiếp tục vươn khơi bám biển.